Tài khoản tổ chức đánh bạc dưới hình thức lô đề trên trang ag.new789.net có nickname TV6. Theo đó, Hoàng quản lý 3 tài khoản cá độ bóng đá và 2 tài khoản lô đề. Hắn chia mạng tổng trên bóng88.com và trang lô đề ag.new789.net thành nhiều đại lý cấp master để giao cho các đàn em quản lý điều hành.
Trong đó có Đỗ Tiến Dũng và Vũ Sơn Tùng, 33 tuổi, trú tại phường Hàng Gai hiện đang bỏ trốn, cùng một số đối tượng khác ở các vùng lân cận.
Các đàn em quản lý của Hoàng lại chia thành nhiều tài khoản đánh bạc để cung cấp cho các con bạc trực tiếp đánh bạc trên mạng internet.
Theo nguồn tin ban đầu, chỉ tính từ ngày 1 tháng 8 năm 2015 đến ngày 23 tháng 11 năm.
Số tiền giao dịch qua tài khoản bóng đá mà Hoàng quản lý lên tới hơn 42 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bắt khẩn cấp hai đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc là Bùi Đăng Hoàng và Đỗ Tiến Dũng.
Năm đối tượng về hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Trung Hiếu, Trịnh Văn Thắng, Vũ Văn Quân, Lâm Xuân Thái, Nguyễn Đình Hùng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ, làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan.